Tại Hà Nội, hơn 3.000 đầu sách thiếu nhi chất lượng cao được chọn lọc và bày bán tại hội sách cộng đồng mang tên Lục địa thứ Bảy.
Điểm đặc biệt của hội sách này là đến đây các em không chỉ đọc sách mà còn học được rất nhiều giá trị sống tích cực.
Bắt đầu từ việc thay đổi thói quen hàng ngày như sống xanh và bảo vệ môi trường.
Thiết kế thời trang nhí từ vải vụn. Tự tay làm giấy gói quà và túi đựng sách từ bìa và giấy báo cũ. Làm mô hình đồ chơi từ bìa và giấy màu. Hôm nay con làm được cái dép rất là xinh từ gỗ và vải cũ. Con làm xong sản phẩm của con thì con thấy rất là vui. Đó là những hoạt động trải nghiệm chủ đề.
tự tay làm giấy gói quà và túi đựng sách từ bìa và giấy báo cũ
làm mô hình đồ chơi từ bìa và giấy màu
Gian. Bài học về môi trường từ đó mà trở nên thuyết phục và ý nghĩa hơn.
Hội sách lục địa thứ bảy là hội sách nói không với đồ nhựa một lần.
Bên cạnh đó, nhà cung cấp và cả khách đến hội sách được ban tổ chức khuyến nghị hạn chế mang theo túi ni lông hay đồ nhựa một lần.
Đi chung xe hoặc sử dụng các thiết bị công cộng.
Thông qua cái hoạt động trải nghiệm thế này, con cũng được thực hành các cái thói quen.
Tham gia các hoạt động nhưng mà hạn chế phát thải ra môi trường.
Và đặc biệt là biết từ chối không sử dụng các cái vật liệu.
Các cái vật dụng mà bằng chế bằng túi ni lông.
Thay đổi thói quen không phải một sớm một chiều.
Chỉ khi nhìn thấy niềm vui từ sách, trẻ con mới đọc sách nhiều hơn.
Sự háo hức của các em là minh chứng cho thành công của ngày hội.
Không đơn thuần chỉ trưng bày sách.
Những hội sách như thế này vừa là dịp khuyến khích văn hóa đọc ngay từ lứa tuổi thiếu nhi.
Vừa là dịp giáo dục cho con trẻ học những giá trị sống tích cực như sống xanh và bảo vệ môi trường.